Sau hai lần nạo vét cửa biển của công ty cổ phần khai thác khoáng sản 55, hàng trăm nghìn mét khối cát biển tại cảng Tư Hiền, xã Vinh Hiền, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế đã bị múc bán sang nước ngoài, vượt khối lượng khá lớn, luồng lạch dành cho tàu thuyền vào ra vẫn tắc nghẽn kéo dài.
Hàng nghìn ngư dân ở cảng biển Tư Hiền nhiều năm nay vẫn loay hoay tìm bến đỗ thuyền do cửa biển Tư Hiền bồi lấp thường xuyên khó ra vào. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đây là những hình ảnh tại cửa biển Tư Hiền, xã Vinh Hiền, huyện Phú Lộc, Thừa Thiên Huế.
Vào thời điểm dự án nạo vét luồng lạch cửa biển Tư Dung, Tư Hiền giai đoạn 2 vừa kết thúc, dù qua hai lần thực hiện dự án, luồng lạch dành cho tàu thuyền ra vào cửa Tư Hiền vẫn cứ tắc.
vào thời điểm dự án nạo vét luồng lạch cửa biển tư dung tư hiền giai đoạn hai vừa kết thúc dù qua hai lần thực hiện dự án luồng lạch dành cho tàu thuyền ra vào cửa tư dung
Nhằm khơi thông luồng lạch, cân bằng sinh thái, tăng hiệu quả thoát lũ, tháng 7 năm 2013, dựa trên đề xuất của Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế, Bộ Xây dựng đã đồng ý cho công ty cổ phần khai thác khoáng sản 55 trong quá trình tham gia xã hội hóa nạo vét cửa biển được phép xuất khẩu cát nhiễm mặn tận thu từ dự án với khối lượng 1,1 triệu mét khối, thực hiện trong năm 2013 tại hai vùng cửa biển Tư Dung và Tư Hiền.
Tuy nhiên, lấy lý do ảnh hưởng.
Mưa bão, thời tiết xấu, mãi đến tháng 3 năm 2014, công ty 55 mới tiến hành nạo vét luồng lạch, tận thu 440.000 mét khối cát đưa ra nước ngoài bán.
Đến tháng 9 năm 2014, công ty Nhăm Nhăm tạm ngừng nạo vét cửa biển Tư Hiền. Tư Hiền đã từ lâu rồi, nó cứ càng liên tục. Nhưng nói chung anh em của xã Vinh Hiền muốn đóng tàu đánh bắt xa bờ lớn để vươn khơi bám biển.
Nhưng có cái là vì luồng lạch quá cạn nên chỉ yêu cầu là ngư dân ở đây thì mong muốn làm sao nhà nước quan tâm hút cho một cái luồng lạch để vô ra vào cảng cảng Tư Hiền.
Đó là điều thứ nhất. Điều thứ hai là cái cửa Tư Hiền là cửa bể ngang, nó bồi lấp liên tục.
Nên chứ khi nạo vét á, thì nhờ nhà nước quan tâm là kè cho một bờ đá, lúc đó mới tồn tại được.
Chứ không thôi không kè và đá thì hút ngay đi ngày mai, một tháng sau nó vẫn lấp lại. Tháng 7 năm
Năm 2016, công ty 55 lại được Bộ Xây dựng gia hạn cho xuất khẩu cát nhiễm mặn tận thu.
Khi nạo vét cửa Tư Hiền.
Lần này cửa biển còn bị khai thác vượt khối lượng cho phép đến 150.000 mét khối.
Mà không hề bị cơ quan giám sát nào vào cuộc cho đến khi giai đoạn 2 dự án kết thúc vào tháng 3 năm 2017.
Để đánh giá được cái vấn đề này thì cho đến bây giờ thì dự án chưa hoàn thành.
Cho nên về mặt chính quyền và nhân dân địa phương vẫn chưa cảm nhận rõ được cái hiệu quả của dự án mang lại.
Bởi cái mong muốn lớn nhất của nhân dân của xã nhà cũng giống như nhân dân mà dùng vùng ven.
Đầm phá Tam Giang Cầu 2 là mong muốn được khơi thông cái vị trí từ cửa cho đến cảng cá.
Nhằm phục vụ cho lưu thông, đảm bảo hệ cân bằng sinh thái Tam Giang Cầu 2.
Đồng thời đó là kết hợp với cái việc là neo đậu và tập kết các cái sản phẩm đánh bắt từ biển tại cảng cá Tư Hiền.
Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết, khi làm lại dự án vào năm 2016.
Công ty 55 chưa thực hiện đầy đủ các thủ tục theo quy định.
Chưa phối hợp với các cơ quan chức năng có thẩm quyền và không báo để giám sát.
Mục tiêu chính của dự án là khơi thông luồng lạch đã không được chú trọng.
Dù qua hai lần nạo vét, cửa biển Tư Hiền vẫn không mang lại hiệu quả, khiến cho ngư dân bức xúc.